Nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức lúc 6 giờ sáng. Sau gần 7 ngày tích cực điều tra xác minh, truy tìm ở nhiều tỉnh thành phố ở khu vực phía Nam,
Cho đến dạng sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ được đối tượng giết bạn nhậu.
Xảy ra tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vào ngày 13 tháng 3.
Nạn nhân là ông Nguyễn Mạnh Kiểm đã bị 5 vết thương nghi vấn do bị dao đâm.
Vụ việc có dấu hiệu của tội phạm giết người.
Tập trung điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định được nghi phạm là Trần Văn Quân.
Hiện đang vắng mặt tại địa phương. Đối tượng bị bắt giữ vào rạng sáng qua.
Tại một cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Nguyên nhân án mạng được cho là do mâu thuẫn trong lúc uống rượu.
Hơn 200 bao đường cát loại 50 kg một bao vừa được công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Số tăng vật này được chở trên xe ô tô tải do Trần Ngọc Tạo, 33 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An điều khiển.
Các bao đường trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng lại không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tài xế chưa xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ có liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Một vụ đuối nước vừa xảy ra trên địa bàn xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành của tỉnh Quảng Nam.
Tai nạn thương tâm đã khiến hai học sinh tử vong.
Cụ thể vào trưa ngày hôm qua thì nhóm 9 học sinh lớp 9 ở xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành.
Đã rủ nhau đến tắm ở thác Hố Giang Thơm trên địa bàn xã Tam Mỹ Tây.
Cho đến khoảng 14 giờ 30 phút, hai em học sinh bị đuối nước và mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Đến khoảng 16 giờ thì vớt được thi thể của hai học sinh xấu xố.
Có thể thấy là trong thời gian qua thì cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn đường thủy nghiêm trọng.
Làm chết nhiều người.
Thực tế cho thấy nhiều phương tiện đường thủy không đảm bảo an toàn vẫn đang hoạt động.
Tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn hiện có hai hồ chứa nước lớn.
Nhưng hầu hết các xuồng máy hoạt động tại đây lại không đảm bảo điều kiện an toàn.
Có thể xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào.
Không có áo phao, không có các điều kiện đảm bảo an toàn tối thiểu.
Nhưng hàng chục xuồng máy vẫn đi lại hàng ngày trên lòng hồ chứa nước Nậm Cắt.
Ở xã Dương Quang, thành phố Bắc Cạn.
Hầu hết số phương tiện này do người dân tự chế tạo để đi lại.
Chở hàng hóa và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Qua rà soát thì có 31 xuồng.
Trong đó thì chủ yếu là những cái xuồng nhỏ để phục vụ sản xuất của nhân dân.
Có nương rẫy canh tác.
Trong lòng hồ, Ủy ban nhân dân xã cũng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Và Cục Đăng kiểm số 1 thực hiện kiểm tra về các điều kiện phương tiện đảm bảo cho an toàn.
Trong quá trình quản lý và sử dụng của các chủ phương tiện tham gia giao thông của đường thủy.
Qua kiểm tra thì nhân dân cũng đã phối hợp và đồng tình để thực hiện tốt cái công tác an toàn.
Trong quá trình phục vụ sản xuất ở trong.
Trong lòng hồ. Thành phố Bắc Kạn có hồ chứa nước Nậm Cắt ở xã Dương Quang.
dung tích hơn 12 triệu mét khối và hồ thủy điện Thác Giềng ở xã Xuất Hóa.
Hiện trên hai hồ này có 33 xuồng máy hoạt động.
Nhưng tất cả các phương tiện chưa đăng ký và kiểm định chất lượng.
Hầu hết súng máy do người dân tự chế, không đảm bảo điều kiện kỹ thuật về an toàn.
Người điều khiển không có chứng chỉ chuyên môn về điều khiển phương tiện đường thủy nội địa.
Tôi cũng rất mong là các cấp các ngành tạo điều kiện.
Hướng dẫn cũng như là kiểm tra xuồng nào có đạt tiêu chuẩn.
Gọi là phục vụ sản xuất, xuồng nào là thuộc về vận tải kinh doanh.
Thì cũng rất mong là tạo điều kiện cho người dân để có những cái định hướng phát triển.
Và cũng như là phương tiện đi lại cho nó đảm bảo an toàn về sau này.
Hai hồ chứa nước này mới hoàn thành nên nhu cầu đi lại bằng xuồng của người dân là khá lớn.
Trước thực trạng này, Phòng Quản lý Đô thị thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bắc Cạn.
Tổ chức kiểm tra phương tiện vận tải đường thủy nội địa trên hai hồ này.
Và tiến hành lập biên bản nhắc nhở.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng hướng dẫn các chủ phương tiện thiết kế xuồng đúng quy định.
Để đăng ký, đăng kiểm, đảm bảo an toàn trước khi đi vào hoạt động.
Căn cứ vào tình hình thực tế, tỉnh Bắc Ninh đã đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cho phép học sinh các cấp đến trường học tập từ ngày mai 21 tháng 3.
Cụ thể, học sinh cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Trên địa bàn tỉnh chỉ học một ca vào buổi sáng để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các nhà trường chủ động xây dựng kế hoạch bổ trợ ôn tập trực tiếp cho học sinh khối lớp 9.
Lớp 12 vào các buổi chiều.
Riêng đối với bậc mầm non, các cơ sở giáo dục chỉ tổ chức bán trú cho trẻ.
Nếu đảm bảo các điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống dịch.
Và có sự đồng ý thống nhất của cha mẹ.
Thưa quý vị, giá xăng dầu tăng những ngày gần đây đã ảnh hưởng trực tiếp.
Đến lĩnh vực vận tải.
Và một số ứng dụng kết nối vận chuyển buộc phải điều chỉnh giá cước.
Tuy nhiên, nhiều lái xe công nghệ cho rằng việc tăng giá cước đã ảnh hưởng đến thu nhập.
Bởi các hãng cung cấp ứng dụng tăng chiết khấu, người đi xe giảm so với trước.
Anh Lê Hồng Dương làm nghề lái xe công nghệ đã 3 năm nay cho biết.
Dịch bệnh công việc đã ít, nay xăng tăng giá, giá cước trên các ứng dụng cũng tăng.
Khiến lượng khách hàng đi xe công nghệ giảm đi, thu nhập của anh cũng bị ảnh hưởng. Ứng dụng này thì tăng giá.
Thì nó cũng không được bao nhiêu. Còn anh đi thì cũng ấy nhiều khách khứa cái thứ đón nước này là một này, hai là trả khách hoặc là tắc đường các thứ đấy, giờ cao điểm tắc đường ảnh hưởng rất nhiều. Bình thường ví dụ trước ngày thu nhập có thể 500-700 trừ chi phí rồi, nhưng bây giờ nó mấy thì chỉ được khoảng tầm 500 cái gì đấy, nói chung là vẫn ấy đi nhiều lắm. Theo tính toán của nhiều tài xế, khoảng cách hoạt động 10 km trước đây.
Với dịch vụ có giá khoảng 120.000 đồng, nhưng nay đã tăng lên hơn 130 đến 150.000 đồng.
Tùy thời điểm. Với khoản tiền nhờ tăng cước, tài xế chỉ nhận được 68,5%.
Chưa trừ chi phí xăng nhớt, còn lại 31,5% chảy về túi doanh nghiệp vận hành ứng dụng xe công nghệ.
Với hàng trăm ngàn cuốc xe mỗi ngày của các ứng dụng xe công nghệ.
Số tiền tăng thêm là rất lớn. Việc hãng xe công nghệ té nước theo xăng.
Tăng phí cước, tận thu khách hàng lẫn tài xế khiến nhiều người bức xúc.
Câu hỏi đặt ra, giải pháp nào cho vấn đề này?
Vâng, như vậy có thể thấy rằng nhiều vấn đề bất cập trước phí cước dịch vụ của các hãng xe công nghệ.
Vậy cơ chế chính sách nào để có thể giải quyết vấn đề này?
Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính về vấn đề này.
Vâng, thì đầu tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long đã nhận lời tham gia chương trình.
Vấn đề chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, hiện nay khi mà cái giá xăng tăng thì các app gọi xe cũng theo xu hướng và tăng cước theo.
Thì tuy nhiên thì theo nhiều tài xế công nghệ cho biết là cái tiền tăng này thì họ không được nhận.
Mà nó sẽ chảy về các app, rồi các app sẽ thu đủ lại phí của tài xế.
Vậy ông đánh giá sao về vấn đề này?
Thấy là tài xế người ta nói hoàn toàn đúng.
Là vì trong cái điều kiện bối cảnh chúng ta biết là cái ngành vận tải mà khi giá xăng dầu tăng ấy,
Thì chắc chắn là cái giá cước phải tăng.
Bởi là vì trong cái chi phí về cái vận tải, giá thành nghề vận tải.
Thì cái xăng dầu thì nó chiếm vào khoảng từ 30 đến 35%.
Cho nên khi trong cái bối cảnh mà giá xăng dầu thế giới tăng mà giá trong nước tăng theo ấy.
Mà tăng rất là cao như vậy đấy.
Và hiện nay là gần 30.000.
Và nếu nói tính từ thời điểm tăng giá của họ, điều chỉnh giá của họ đến lần này thì tăng tương đối là cao.
Thế thì trước cái tình hình như vậy thì cái việc tăng giá cước đối với các loại taxi nói chung.
Chứ không nhất thiết là taxi công nghệ thì nói chung là đều phải tăng.
Thế thì cái việc tăng này là do chủ yếu là do giá cước.
Nhưng tuy nhiên ý, thì cái việc tăng giá cước này thì bản thân cái người tiêu dùng.
Thì người ta trả thêm là hợp lý.
Nhưng mà đáng lý ra cái phần này thì phải được đối với tài xế.
Bởi vì tài xế là những người mà người ta phải chịu chi phí xăng dầu.
Cho nên cái việc mà cái tăng giá cước mà lấy tiền mà tăng lên, hay nói cách khác là.
Cái lợi nhuận chi phí tăng lên ấy.
Lợi nhuận tăng lên mà lại rơi vào cái túi các nhà công nghệ hay các nhà app.
Thì hoàn toàn là bất hợp lý.
Cho nên chính vì vậy cái sự phản ảnh của các tài xế taxi công nghệ.
Thấy hoàn toàn hợp lý và đúng.
Nhiều ý kiến cho rằng thì các app xe công nghệ tăng phí dịch vụ.
Bản chất là thu lợi chứ không phải là chia sẻ.
Cái phí nhiên liệu xăng tăng chỉ là một cái lý do để tăng giá.
Để doanh nghiệp có thể kiếm lợi nhuận từ cái phí dịch vụ đó.
Thì ông có đồng quan điểm?
Với cái ý kiến này hay không?
Đấy là cái lý do mà tăng cái giá cước taxi công nghệ.
Chủ yếu là do giá nhiên liệu tăng.
Chúng ta thấy là trong cái chi phí mà giá thành của ngành vận tải.
Thì nó vào khoảng từ 30 đến 35%.
Vì giá xăng dầu tăng thì chắc chắn nó phải tăng.
Thế thì mục đích của nó tăng là vì do giá, do chi phí nhiên liệu tăng.
Mà chi phí nhiên liệu tăng cho nên giá cước tăng.
Thì những người tài xế mà người ta bỏ, người ta có xe.
Đồng thời người ta phải chịu chi phí.
vậy như vậy
Về nhiên liệu thì chắc chắn người ta phải được hưởng.
Chứ còn mà cái số tăng đó, cái lợi nhuận tăng được lên đó.
Mà người ta bản thân không được hưởng.
Mà cái nhà áp nó được hưởng thì cái chuyện là hoàn toàn vô lý.
Cái chuyện này hoàn toàn vô lý.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi như vậy.
Là vì mục đích của cái việc tăng giá cước đó là tăng.
Là do cái giá xăng dầu.
Mà giá xăng dầu ai là người chi ra?
Tài xế chứ chứ phải nhà app.
Vâng, theo ông, vậy cần có những cái giải pháp và biện pháp nào?
Để có thể giải quyết được vấn đề này?
Chính sách và giải pháp đây là hai đối tác.
Đúng không, trong quá trình hợp tác kinh doanh.
Thì đối tác hai bên thì thỏa thuận thôi.
Chứ còn bây giờ nhà nước cũng không thể can thiệp vào được.
Phải quy định là bao nhiêu là tùy.
Mà trong cái môi trường cạnh tranh mà cái nhà app nào.
Cái phần mềm công nghệ nào mà sử dụng tốt nhất.
Mà có hiệu quả nhất.
Thì cái người tài xế người ta lựa chọn, đúng không?
Mà khi mà anh định mức quá cao.
Mà khi tài xế mà người ta không lựa chọn.
Mà cái nhu cầu dân đi lại mà không đáp ứng được nhu cầu người ta.
Ví dụ rất ít.
Mà trong khi đó cầu nhiều thì cuối cùng anh cũng mất khách.
Cho nên cái việc mà đòi hỏi một chính sách.
Một giải pháp cụ thể nào đó.
Đối với nhà nước, cơ quan quản lý thì cực kỳ là khó.
Là vì đây sự hợp tác giữa hai cái đối tác.
Hai đối tác với nhau.
Đối với các công nghệ phần mềm.
Và cái đối tác là tài xế.
Những người có xe ta vận dụng.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn.
đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Hài hòa cho quyền lợi của người kinh doanh.
Và đảm bảo thu nhập cho người lao động là điều cần thiết.
Theo các chuyên gia.
Là một đơn vị trung gian.
Các hãng xe công nghệ cần cân đối giữa lợi ích.
Của cả đối tác tài xế và khách hàng.
Giá thay đổi nhiều sẽ ảnh hưởng tới quyền lợi của phía khách hàng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những chính sách mới.
Và trong đó đáng chú ý là việc thành phố Hà Nội.
Sẽ có phần mềm quản lý các đối tượng F.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết.
Từ ngày 1 tháng 4 tới.
Toa tàu du lịch hạng sang The Viettel.
Sẽ hoạt động trở lại đón khách đi hành trình giữa Đà Nẵng và Quy Nhơn.
Toa tàu du lịch The Viettel sẽ được nối vào tàu se 5.
Tại ga Đà Nẵng vào buổi sáng.
Và quay về bằng tàu se 8.
Từ ga Diêu Trì, Bình Định vào buổi chiều cùng ngày.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý.
Và khai thác đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng cho biết.
dự kiến từ ngày một tháng bốn tới ngày năm
tòa tàu giờ ngày năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Sẽ tạm dừng cung cấp các dịch vụ thu phí khác.
Như thu phí một dừng MTC.
Và thu phí bằng thẻ trả trước.
Trên đường ô tô cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Như vậy, chỉ có các phương tiện.
Tham gia giao thông đủ điều kiện thu phí điện tử không dừng.
Như xe phải dán thẻ.
Và đảm bảo số dư trong tài khoản.
Mới được lưu thông qua các trạm thu phí cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Hà Nội sẽ có phần mềm quản lý f.
Và dự kiến cuối tuần tới.
Sẽ ứng dụng rộng rãi để phục vụ người dân trên địa bàn.
Phần mềm này có thể phục vụ khoảng 10.000 người truy cập.
Và hiện đã lưu trữ lên tới hơn 10 triệu hồ sơ bệnh nhân trong một năm.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Phần mềm quản lý bệnh nhân f.
Và hỗ trợ thủ tục hành chính cho bệnh nhân tại nhà.
Được phát triển từ phần mềm quản lý F trước đây.
Và được phát triển thêm 4 tính năng quan trọng.
Gồm trả kết quả xét nghiệm.
Đơn thuốc, cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm.
Giấy xác nhận khỏi bệnh. Ngay sau đây mời quý vị cùng với tôi điểm qua một số bài báo đã được đăng tải trong tuần qua. Trên báo Công an Nhân dân đăng tải thông báo của Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao, Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông tin cảnh báo tới người dân về một số thủ đoạn lừa đảo mới xuất hiện thời gian gần đây. Các đối tượng lừa đảo tội phạm công nghệ cao.
Thực hiện thủ đoạn giả danh nhân viên chăm sóc khách hàng.
Của các nhà mạng, ngân hàng, ví điện tử.
Để hỗ trợ giải quyết sự cố.
Sau đó kẻ xấu yêu cầu khách hàng nhắn tin theo cú pháp.
Tuy nhiên, cú pháp sao sao 21 sao thăng.
Thực chất là cú pháp chuyển hướng cuộc gọi.
Sau đó các đối tượng sẽ thao tác đăng nhập.
Ứng dụng ví Momo của nạn nhân từ xa.
Tổng đài Momo sẽ gọi đến cung cấp mã OTP.
Tuy nhiên, cuộc gọi này chuyển hướng đến số điện thoại.
Của đối tượng.
Từ đó, kẻ xấu chiếm đoạt tiền trong ví.
Tài khoản ngân hàng liên kết với ví.
nghị quyết chương trình phòng chống dịch covid mười chín
Vừa được chính phủ ban hành yêu cầu đánh giá.
Và căn cứ tình hình dịch để chuyển biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm.
Nhóm A là nhóm đặc biệt nguy hiểm.
Sang bệnh truyền nhiễm là nhóm B.
Chỉ là nhóm nguy hiểm. Trao đổi với Tiền Phong, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y.
chương trình phòng chống dịch covid mười chín
Đảm bảo an sinh xã hội trên cơ sở đặt sức khỏe và tính mạng của người dân lên trên hết. Ông Phu đồng thời nhấn mạnh, khi chuyển đổi nhóm bệnh.
Phải hình thành kèm theo các chính sách đáp ứng.
Để đảm bảo vừa phát triển kinh tế.
Vừa kiểm soát dịch bệnh.
Vừa đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Nhất là người nghèo và nhóm người dễ bị tổn thương.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đã phần nào bớt căng thẳng.
Khi số ca nhiễm COVID-19 đã giảm.
Trong những ngày gần đây.
Thành phố Hà Nội đang tính toán.
Để nhanh chóng mở cửa trở lại.
Ghi nhận về vấn đề này.
Báo Công an Nhân dân có bài viết.
Hà Nội với những biện pháp mạnh để mở cửa.
Theo đó, Hà Nội đã chủ động lên các phương án.
Để sẵn sàng mở cửa trở lại.
Đặc biệt là lĩnh vực du lịch.
Bên cạnh thu hút du khách, công tác phòng chống dịch.
Cũng được đẩy mạnh, nâng cao hơn trước.
Với nhiều biện pháp.
Với lĩnh vực giáo dục thì không ít địa phương.
Đã chủ động lên các kế hoạch phương án.
Để học sinh sớm đi học trực tiếp trở lại.
Ở một góc độ khác.
Còn trên báo Thanh Niên ghi nhận.
Kể từ ngày 15 tháng 3.
Hoạt động du lịch đã được mở cửa hoàn toàn.
Bao gồm cả du lịch nội địa.
Đón khách quốc tế, đưa khách đi nước ngoài.
Hà Nội cũng đang khẩn trương xây dựng phương án.
Mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới.
Đặc biệt là SEA Games 31.
Là cơ hội để quảng bá du lịch thủ đô.
Với bạn bè quốc tế.
Và cũng nói về vấn đề này.
Trong bài Hà Nội mở cửa đón du khách.
Báo Kinh tế và Đô thị nhận định.
Việt Nam hiện có rất nhiều đối thủ cạnh tranh.
Trong cuộc đua là thu hút khách quốc tế.
Quay trở lại châu Á.
Và với nhiều biện pháp đã được triển khai.
Một cách tổng thể, cùng với đó là tinh thần.
Chủ động tại một số địa phương.
Kỳ vọng du lịch Việt Nam sẽ sớm hồi phục.
Và phát triển mạnh mẽ.
Thưa quý vị, thép hay cát xây dựng.
Và xăng dầu đồng loạt tăng giá.
Làm nhiều chủ thầu xây dựng phải lao đao.
Nhiều chuyên gia cảnh báo nếu như không có giải pháp.
Bù giá kịp thời thì nhiều công trình.
Dự án lớn sẽ phải đình trệ.
Theo nhiều nhà thầu xây dựng.
Vật liệu xây dựng tăng giá quá cao.
Sẽ làm chậm tiến độ triển khai các dự án.
Bởi các định mức đơn giá cũ trong hồ sơ.
Mời thầu không còn phù hợp.
Với giá cả thị trường.
Hơn nữa, giá vật liệu xây dựng có thể sẽ tăng mạnh.
Trong thời gian tới, khi các bộ ngành địa phương.
Triển khai gói hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Gần 350.000 tỷ đồng.
Hàng loạt công trình xây dựng mới.
Sẽ được triển khai. Do vậy, để gỡ vướng.
Cho các nhà thầu thi công dự án đầu tư công.
Chính phủ cần phải ban hành.
Một giải pháp tình huống cho phép bù giá.
Cho nhà thầu thi công các dự án.
Để đạt được mục tiêu kích cầu đầu tư công.
Tạo đà hồi phục cho nền kinh tế.